Quảng Ninh cần đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các dự án hạ tầng giao thông, dịch vụ, thương mại, du lịch trọng điểm.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vào chiều nay.
Năm 2016, trong bối cảnh có nhiều khó khăn, song được sự quan tâm chỉ đạo của Trung ương.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết, nỗ lực.
Quyết tâm đổi mới sáng tạo, lựa chọn đúng trọng tâm, trọng điểm, có nhiều đột phá trong lãnh đạo.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quảng Ninh đã tích cực, chủ động tìm tòi, đề xuất cơ chế, chính sách, thu hút các nguồn lực đầu tư.
Cải thiện căn bản hệ thống hạ tầng giao thông, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Tạo sức hấp dẫn đối với các nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế cao nhưng chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh của tỉnh.
Giá trị đóng góp của một số ngành có lợi thế lớn như du lịch, thương mại, kinh tế biển còn khiêm tốn.
Kết cấu hạ tầng chưa đồng bộ, nhất là về giao thông, nguồn nhân lực có chất lượng cao còn thiếu.
Trong năm 2017, Quảng Ninh sẽ tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp theo nghị quyết số 19 của Chính phủ.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, xây dựng cơ chế chính sách, phát triển mạnh doanh nghiệp.
Thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo theo tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Trước đó, trong buổi sáng, kiểm tra khu cảng hàng không đang thi công tại Vân Đồn.
Thủ tướng yêu cầu cần phải bảo đảm tiến độ hoàn thành dự án trong năm 2020.
Bởi đây là một trong những công trình trọng điểm tạo động lực phát triển và thu hút đầu tư.
Trở thành trung tâm thương mại, hàng không quốc tế, trung tâm dịch vụ cao cấp.
Dự án do tập đoàn Sun Group làm chủ đầu tư với tổng mức là 7.400 tỷ đồng theo hình thức BOT.
Thăm điểm quy hoạch vui chơi phức hợp có casino, Thủ tướng yêu cầu Quảng Ninh cần tham khảo.
Những kinh nghiệm của các nước trên thế giới để khắc phục những hạn chế, thiếu sót.
Và tiếp thu những kinh nghiệm áp dụng phù hợp với địa phương.
Qua đó, xây dựng một casino dễ tiếp cận, dễ đến, đồng thời đi kèm với nhiều dịch vụ bổ trợ khác.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã đến thăm và tặng quà ông Nguyễn Văn Tý.
Thương binh hạng 1/4, trú tại khu 6, thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn.